Còn tại Trung Quốc, việc Thượng Hải thực hiện chính sách phong tỏa nghiêm ngặt.
Song số ca nhiễm không có dấu hiệu ngừng lại, khiến nhiều người dân rơi vào kiệt sức và giận dữ.
Cụ thể, thành phố Thượng Hải, Trung Quốc bị phong tỏa toàn bộ từ đầu tháng 4.
Trong đó nhiều người đã phải cách ly từ nhiều ngày trước.
Gây nên nhiều căng thẳng đối với người dân, CNA đưa tin.
Thành phố này đang phải đối mặt với đợt bùng phát dịch lớn nhất tại Trung Quốc từ trước tới nay.
Chính quyền báo cáo có 12 ca tử vong vì COVID-19 vào ngày 22 tháng 4.
Tăng thêm so với 11 ca ngày trước đó.
Chính quyền Thượng Hải cho biết thêm, những người tử vong có độ tuổi trung bình là 88.
Tất cả đều có tình trạng sức khỏe cơ bản và chưa từng tiêm phòng covid mười chín.
Trên mạng xã hội, nhiều người đã đấu tranh chống lại các biện pháp phòng dịch nghiêm khắc.
Bằng cách tung ra video dài 6 phút có tựa đề The Voice of Afrin, tạm dịch thanh âm.
Của tháng 4, một bản dựng các giọng nói được ghi lại trong quá trình dịch bùng phát trong thành phố.
Xoay quanh hình ảnh các tòa nhà chọc trời im lìm ở Thượng Hải.
Video ghi lại tiếng phàn nàn của người dân về tình trạng thiếu lương thực và thuốc men.
Cũng như các biện pháp nặng tay của chính quyền thành phố.
Tất cả đường link dẫn tới video đều đã bị xóa khỏi Weibo vào ngày 23 tháng 4.
Mặc dù những lời chỉ trích về biện pháp kiểm dịch vẫn còn tồn tại.
Một người bình luận, tôi cho rằng nếu bạn không muốn nghe dù chỉ một chút giọng nói thật của người trong cuộc.
Điều đó thật sự là vô vọng.
Nhiều người nhớ lại sự giận dữ bùng phát trên mạng xã hội cách đây hơn 2 năm.
Khi bác sĩ Lý Văn Lượng bị khiển trách vì chia sẻ thông tin sai sự thật.
về một căn bệnh truyền nhiễm giống SARS mới ở Vũ Hán vào cuối năm 2019.
Một người dùng Weibo bình luận, bác sĩ Lý, sau 2 năm vẫn không có gì thay đổi.
Chúng tôi vẫn không được mở miệng, vẫn không được nói.
Bất chấp sự tức giận và thất vọng của người dân trong các khu dân cư bị phong tỏa tại Thượng Hải.
Các quan chức thành phố khẳng định.
Sẽ không có bất kỳ sự nới lỏng nào cho đến khi các ca nhiễm ngoài cộng đồng được xử lý xong.
Thị trưởng Thượng Hải Gong Cheng nói trên kênh WeChat chính thức của chính quyền vào hôm 22 tháng 4.
Giai đoạn càng trở nên quan trọng, chúng ta càng phải nghiến răng để tập trung sức lực của mình.
Dantas, một chuyên gia y tế công cộng tại trường y tế dân số Curtin của Australia.
Người đang theo dõi đợt bùng phát ở Thượng Hải cho biết.
Chiến lược cần thực hiện ngay lập tức là tăng tỷ lệ tiêm chủng nhắc lại cho người cao tuổi.
Và các nhóm dễ bị tổn thương khác.
Đồng thời xem liệu vaccine mRNA có thể được sử dụng hay không.
Tang Jiafu, một quan chức thành phố, thừa nhận rằng phong tỏa đang gây áp lực lên môi trường của Thượng Hải.
Với chưa đến một nửa số công nhân vệ sinh của thành phố đang làm việc.
Ảnh hưởng đến tỷ lệ thu gom rác.
Ngay cả khi phong tỏa hơn 30 ngày, một số khu vực vẫn báo cáo các ca nhiễm mới.
Gây nghi ngờ về tính hiệu quả của phương pháp tiếp cận của Trung Quốc.
Dantes nói, đây là một khoảng thời gian khó khăn.
Và có ảnh hưởng đến sức khỏe tâm thần.
Mọi người kiệt sức và thất vọng.
Thưa quý vị, hiệu quả của chiến dịch Zero Covid vẫn đang là dấu hỏi lớn cho không chỉ thế giới.
mà với ngay cả những công dân tại Trung Quốc.
Liệu trước thực trạng ca mắc mới và tử vong chưa có dấu hiệu dừng lại?
Liệu cường quốc này có thay đổi sang một chiến lược phòng dịch khác hay không?
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại vào những bản tin.